Nhằm tăng cường kiểm soát lây nhiễm COVID-19, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hải Dương đã tiến hành ngừng tiếp nhận bệnh nhân điều trị nội trú.
Ngày hôm qua, ngày 11 tháng 8, bệnh viện đã phong tỏa và khử khuẩn, lập danh sách những người đến nhà ăn của bệnh viện do liên quan đến bệnh nhân số 700.
Bệnh viện vẫn tiếp tục khám chữa bệnh cho bệnh nhân ngoại trú đến khám bệnh thông thường, khám bệnh cho người có thẻ bảo hiểm y tế và điều trị ngoại trú các bệnh nhân mãn tính.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh đã yêu cầu các trung tâm, khoa, phòng, bộ phận trực thuộc ra soát cán bộ, nhân viên, người bệnh, người chăm sóc đã đến nhà ăn trong khuôn viên của bệnh viện.
Tích cực truy vết những người có mặt tại đây từ 11 h 30 phút ngày năm tháng 8 đến 10 h ngày mười tháng 8 và lập danh sách để có biện pháp theo dõi cách ly thích hợp.